Đà Lạt đang mùa cao điểm du lịch, du khách tham quan nghỉ dưỡng đông khiến cho tình trạng tiếp thị không lành mạnh bùng phát, gây ra nhiều hệ lụy phản cảm.
Không chỉ sử dụng các lời lẽ thô tục tấn công nhau để tranh giành khách, nhiều du khách còn bị cò đe dọa hoặc là lừa mua hàng với mức giá trên trời.
Tỉnh Lâm Đồng đã ký công văn yêu cầu Công an tỉnh, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục Quản lý Thị trường tỉnh, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao, khẩn trương chỉ đạo lực lượng chức năng ra quân kiểm tra và kịp thời xử lý nghiêm các hiện tượng cò trong kinh doanh dịch vụ, nhà hàng khách sạn, mua bán đặc sản, hàng lưu niệm trên địa bàn.